Tại cuộc họp kín của Ủy ban khẩn cấp Tổ chức Y tế Thế giới WHO tại Geneva, Thụy Sĩ vào rạng sáng nay theo giờ Việt Nam.
Tổng Giám đốc Tedros Adhanom Ghebreyesus đã quyết định ban bố tình trạng khẩn cấp toàn cầu.
Vì dịch viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona gây ra.
Đây là loại virus gây bệnh viêm phổi khởi phát từ Trung Quốc đã làm 170 người tử vong.
Và hơn 7 người nhiễm ở 17 quốc gia trên thế giới.
Trước đó, WHO từng hai lần từ chối ban bố tình trạng khẩn cấp về y tế toàn cầu.
Liên quan đến virus corona mới.
Tuy nhiên, trước những diễn biến phức tạp và tốc độ lây lan nhanh của dịch bệnh này.
Nhiều chuyên gia trên thế giới đã kêu gọi WHO xem xét tình trạng hiện tại.
Và đưa ra cảnh báo đại dịch toàn cầu.